Đây là hình ảnh hiện trường vụ cháy xe khách trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ hướng đi Hà Nội xảy ra vào tháng 2 năm 2022.
Chiếc xe bốc cháy là loại ô tô giường nằm 42 chỗ mang biển kiểm soát tỉnh Thanh Hóa.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, trên xe đang chở 10 hành khách.
Hay gần đây nhất là vào ngày 5 tháng 3, chiếc xe khách chở đoàn người từ Bà Rịa Vũng Tàu đi dự đám cưới ở Lâm Đồng bốc cháy dữ dội trên quốc lộ 20, khiến hàng chục người hoảng loạn chạy thoát thân.

Với những phương tiện khi đã được trang bị đầy đủ thiết bị phòng cháy chữa cháy, nhất là đối với những chuyến xe đường dài, xe giường nằm, hành khách sẽ có cảm giác an toàn, yên tâm hơn. Thì về vấn đề an toàn thì nhìn xe qua thì tôi thấy xe.